Truyền thống, không tổ chức các hoạt động hội, chỉ tổ chức phần nghi lễ. Thưa quý vị, sau 2 năm ứng phó với dịch bệnh, thói quen lễ Tết đã và đang dần thay đổi để thích ứng an toàn.
Covid-19 buộc từng cá nhân đến tập thể phải nhìn lại mình và có hành xử thích nghi với trạng thái bình thường mới.
Khi dịch bệnh chưa ập đến thì văn minh ứng xử trong lễ hội là thái độ gìn giữ vệ sinh môi trường.
Là không ăn mặc phản cảm hay là không sử dụng đồ vàng mã số lượng lớn.
Còn nay yếu tố văn minh trong lễ hội đã khác với tiêu chí an toàn phòng dịch đặt lên trên hết.
Nhưng với nhiều hạn chế thì liệu rằng văn hóa lễ hội có còn giữ được những giá trị truyền thống hay không?
Quý vị sẽ cùng với chúng tôi lắng nghe những chia sẻ trong ngày mùng 6 Tết.
Với khách mời là Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Ngọc Thiện, nguyên Tổng biên tập tạp chí Diễn đàn Văn nghệ Việt Nam.
Lời đầu tiên thì xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Ngọc Thiện đã nhận lời tham gia chương trình.
Vấn đề chính sách của truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay ạ.
Vâng thưa ông, qua nghiên cứu sách vở thì ông có thể nói rõ cho khán giả biết được.
Cái nguồn gốc của các lễ hội xuất phát từ trong giai đoạn nào.
Và nó ảnh hưởng tới đời sống tinh thần của người dân Việt như thế nào ạ?
Ví dụ như là qua áng thơ văn hay là các câu chuyện dân gian.
Thì tôi thấy về vấn đề là hội xuân của dân tộc ta thì có lẽ nó xuất hiện từ rất sớm.
Từ cái buổi đầu của cái sự hình thành dân tộc Việt Nam.
Điều đó nó thể hiện trong các cái.
Hoa văn trên trống đồng của cái thời kỳ văn hóa Đông Sơn có chạm khắc những cái hình ảnh.
Và người Việt ta múa rồi là biểu diễn các cái nhạc cụ.
Ở trên hoa văn của trống đồng rất là sinh động.
Cái việc mà hội xuân nó được phản ánh.
Ở trong các cái lĩnh vực như là văn chương.
Cũng rất chú ý đến cái nghiên cứu về hội xuân để bảo tồn.
Những cái truyền thống tốt đẹp của dân tộc qua các cái lễ hội đó.
Ví dụ như là nhà văn Nguyễn Xuân Cánh.
Lúc ông còn sống, ông có một cái cuốn Đội gạo lên chùa.
Thì có nói về cái việc đi chùa.
Trong cái dịp lễ hội xuân.
Ở làng quê của ta như thế nào.
Nó phản ánh một cái internet về tư duy.
Của người Việt.
Hướng về những cái điều tốt đẹp.
Bài.
ông nguyễn văn phú
Có bài nói về một cái nét rất là đẹp.
Của hội xuân.
Đó là bài Hội Xuân.
Có bốn dòng thôi.
Hội xuân mở trước sân đình.
Gió đưa cánh pháo.
Dập dềnh đầm sen.
Có con ếch nấp bờ bên.
Tưởng hoa nhảy xuống.
Vồ lên giấy điều.
Một cái nét rất là hóm hỉnh.
Trong hội xuân.
Vâng, thưa ông.
Có nhiều lễ hội truyền thống của Việt Nam.
Nhưng mà trong bối cảnh hiện đại.
Thì bị đánh giá là chưa nhân văn.
Cũng như là chưa tốt, phản cảm.
Như là hội chém lợn.
Những lễ hội như vậy thì có nên lưu giữ hay không ạ?
Chém lợn trong lễ hội xuân.
Mấy năm trước rộ lên.
Có ý kiến tranh luận rất là.
Rồi cuối cùng là.
Nhân dân đồng tình.
Với cái chuyện là.
Vẫn có thể duy trì cái đó.
Nhưng mà duy trì trong cái phạm vi là.
Ở trong một cái khu vực kín.
Mình thực hiện các cái nghi thức đó.
Sau đó là.
Tuyên bố là đã hoàn thành.
Cái nghi thức đó rồi.
Chứ không cho mọi người là chứng kiến.
Và cái chuyện.
Đâm lợn như thế, chém lợn như thế.
Vì nó thể hiện.
Cái sự là.
Là không văn minh.
Đối với những cái con vật nuôi.
Không thể hiện cái tinh thần là.
Bảo vệ môi trường, bảo vệ động vật.
Cũng giống như là cái tục đốt pháo ngày xưa.
Tôi đã từng đi dự hội xuân.
Người ta ném pháo vào người.
Làm pháo nổ rách cả áo của tôi ra.
Nhưng mà bây giờ dần dần là.
Có đốt pháo nữa đâu.
Phải không ạ?
Thì đốt pháo là có hại, tốn kém.
Mà có hại cho sức khỏe và nhiều mặt.
Thế thì đấy, nhân dân rất là đồng tình.
Bây giờ chỉ còn là pháo hoa thôi.
Pháo giấy thôi.
Chứ không có kiểu pháo nổ.
Và nếu người nào mà cố tình.
Và đốt pháo nổ là sẽ bị nghiêm trị.
Đấy, tất cả những cái hiện tượng như thế là.
Là có một quá trình.
Phải có một cái chủ trương của nhà nước.
Phải có các cấp chính quyền.
Các quy định chặt chẽ thực hiện.
Và nhân dân hiểu ra được cái.
Về vấn đề thì sẽ đồng tình ủng hộ.
Như ông đã nói thì.
Lễ hội vui xuân là một nét văn hóa.
Rất là đáng quý của người Việt.
Tuy nhiên thì trong thời gian 2 năm trở lại đây.
Thì do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Thì các hoạt động dường như bị.
Trì hoãn và thu nhỏ quy mô lại.
Theo ông, làm thế nào có thể vừa đảm bảo an toàn phòng dịch?
Cũng như là bày tỏ được cái lòng tôn kính của mình.
Với văn hóa cội nguồn cha ông để lại.
Theo tôi thì hội xuân có nhiều phương diện.
Hội về những cái phong tục tập quán.
Của một cái vùng văn hóa.
Hội về cái việc là tôn vinh các cái chiến công.
Oanh liệt trong cái lịch sử.
Dựng nước và giữ nước của dân tộc.
Hoặc là những cái hội mà để tôn vinh những cái bậc doanh nhân.
Của một cái vùng quê của dân tộc.
Chẳng hạn như lễ hội Đống Đa chẳng hạn.
Đấy là để tôn vinh cái chiến thắng.
Chống giặc ngoại xâm của dân tộc ta.
Hội xuân đó trong những cái năm trước đây.
Thì được tổ chức rất là bình thường.
Rất là đông vui.
Thế nhưng mà 2 năm gần đây do cái tình hình Covid ấy,
Thì nhà nước có chủ trương là.
Tìm cách như nào để vẫn duy trì.
Cái lễ hội này.
Nhưng mà lại phòng chống được Covid.
Một cách tích cực.
Theo tôi nghĩ cái giải pháp này.
Và tôi nghĩ thế là rất là hợp lý.
Tức là bây giờ mình phải chú ý.
Tách hai cái phần lễ và phần hội ra.
Phần lễ thì vẫn duy trì.
Thực hiện các cái nghi thức.
Theo đúng phong tục truyền thống.
Để mọi người không quên.
Các cái lễ hội đó.
Đấy là phần lễ.
Nhưng phần hội thì có phần là hạn chế.
Thậm chí là yêu cầu là tạm dừng.
Trong cái thời gian là.
Dịch dã này.
Trong tương lai.
Thì với cái sự phát triển tiến bộ của y học ạ.
Thì rồi chúng ta sẽ khống chế được.
Không chế được cái.
Dịch Covid này.
Sống chung với nó bằng cách là.
Thực hiện cái tiêm chủng.
Như vậy là chúng tôi nghĩ là cái việc mà.
Hạn chế đông người chỉ là cái giải pháp.
Vâng, xin cảm ơn những lời chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Ngọc Thiện.
Ở đầu xuân năm mới, xin chúc ông và gia đình.
Luôn thật nhiều sức khỏe.
Thành đạt và thịnh vượng.
Chùa Tam Trúc đông như chưa hề có đại dịch.
Đền Bà Chúa Kho đông đến nỗi.
Tỉnh Bắc Ninh phải chỉ đạo đóng cửa.
Cúng khấn oang oang nơi cửa chùa.
Cửa đình, cửa đền.
Văng tiền lẻ cúng Phật Thánh Thần.
Và còn rất nhiều biểu hiện khác.
Dường như chúng ta muốn mang cả cuộc sống.
Hiện hữu nơi trần gian này.
Đến các lễ hội khiến lễ hội đầu xuân.
Thật xô bồ, phàm tục.
Không cần phải tham gia lễ hội đông đúc.
Không cần phải vượt ngàn dặm.
Xa xôi bằng mọi giá.
Để cầu mong.
Mà dù ở đâu, ta chỉ cần chắp tay.
Niệm hai chữ thành tâm thì những giá trị tốt đẹp.
của văn hóa nguồn cội dân tộc việt nam